Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại tp hcm, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án đối với nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Cùng 13 bị cáo trong phiên sơ thẩm diễn ra vào ngày 19 tháng 5.
Cho đến nay, 10 bị cáo đã làm đơn kháng cáo.
Trong số này có duy nhất bị cáo Nguyễn Thị Quyết, nguyên là nhân viên phòng xuất nhập khẩu công ty Viên Phạc Ma.
Kháng cáo kêu oan, cho rằng chỉ làm theo những gì cấp trên chỉ đạo mà không ý thức được đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Chín bị cáo còn lại kháng cáo xin được giảm nhẹ.
Trong bản án sơ thẩm, bị cáo Trương Quốc Cường bị tuyên phạt 4 năm tù.
Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế 3 năm tù về cùng tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Chuyển sang các thông tin khác.
Đường dây tổ chức tội phạm buôn bán ma túy xuyên quốc gia do đối tượng Nguyễn Thành Trung quê ở tỉnh An Giang cầm đầu.
Vừa bị công an tp Hồ Chí Minh triệt phá, thu giữ hơn 30 kg ma túy đá.
Sau một thời gian dài theo dõi, nắm rõ hoạt động của đường dây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hcm phối hợp với công an tỉnh An Giang, công an quận Bình Tân tổ chức dừng xe ô tô của Trung.
Khi đi trên đường số 7 quận Bình Tân để kiểm tra hành chính, phát hiện trên xe có hai bao tải đựng 30 túi ma túy tổng hợp.
Trọng lượng khoảng 30 kg. Mở rộng điều tra, trinh sát tiến hành bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của đồng bọn của Trung.
Là Hà Hữu Lộc và Trần Văn Reo quê ở An Giang tại quận Bình Tân.
Công an tỉnh Cà Mau vừa triệt phá thành công nhóm đối tượng chuyên đột nhập vào các tiệm vàng tại các địa bàn huyện Nam Căn và Đầm Dơi.
Để trộm cắp tài sản. Vào ngày 16 tháng 6 tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng, các trinh sát đã bắt giữ đối tượng chính.
Trong băng nhóm nói trên là Lê Hoàng Nam, thu giữ một lượng lớn vòng vàng mà các đối tượng đã trộm tại một tiệm vàng.
Ở huyện Đầm Dơi. Điều tra mở rộng, lực lượng làm nhiệm vụ bắt giữ thêm Nguyễn Thanh Sang, Lâm Văn Lam và Nguyễn Văn Bé.
Cả bốn đối tượng này là thủ phạm đã thực hiện vụ đột nhập tại tiệm vàng Thanh Hùng ở huyện Nam Căn, lấy đi 10 lượng vàng.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp cùng với các lực lượng chức năng vừa phát hiện một vụ mua bán thiết bị gian lận thi cử.
Trước đó, lực lượng công an đã phát hiện một đối tượng đang mua bán thiết bị công nghệ phục vụ gian lận thi cử, thu giữ 15 bộ thiết bị.
Mỗi bộ bao gồm một điện thoại kết nối với một đoạn dây đồng có gắn một micro nhỏ và bốn tai nghe siêu nhỏ dạng hạt, kích thước khoảng 2 mm.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã triệu tập đấu tranh với đối tượng Lê Xuân Tùng là người cung cấp số thiết bị nói trên.
Thu giữ thêm tại nhà của Tùng 14 bộ thiết bị, 3 camera ngụy trang cùng hàng trăm linh kiện điện tử để lắp ráp các thiết bị phục vụ gian lận thi cử.
Công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố 5 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Vào tối ngày 25 tháng 6, qua tin tố giác của người dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Cái Bè.
Đã bắt quả tang 14 đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu phố 4, thị trấn Cái Bè.
Lực lượng công an đã thu giữ trên 170 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Tụ điểm này do đối tượng Nguyễn Quang Châu đứng ra tổ chức.
Mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra vào sáng ngày hôm nay đã khiến nhiều nhà ở và lớp học.
Tại xã An Thắng, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn bị tốc mái, hư hỏng nặng.
Thống kê sơ bộ có khoảng 20 hộ bị thiệt hại về nhà ở.
Ba lớp học cùng với nhà công vụ giáo viên ở xã An Thắng, huyện Bắc Nẵm bị tốc mái, một người bị thương.
Nhiều diện tích hoa màu dọc sông suối của người dân bị ngập, hư hại nghiêm trọng.
Mưa lớn những ngày gần đây cũng đã khiến một người ở huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn bị sét đánh tử vong.
Chính quyền các địa phương đã trực tiếp đi kiểm tra, chỉ đạo các lực lượng khẩn trương khắc phục thiệt hại.
Ổn định đời sống và sản xuất của nhân dân.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại khu 1 thị trấn Pác Miầu, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng đã xảy ra lũ quét làm 4 người mất tích.
Trước đó, huyện Bảo Lâm đã xảy ra mưa rất to cục bộ tại địa bàn xã Mông Ân và thị trấn Pác Miầu.
Lũ quét làm 4 người bị lũ cuốn trôi, trong đó có hai vợ chồng.
Tại xóm Nà Làng, xã Mông Ân có một ngôi nhà bị nước cuốn hoàn toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Bảo Lâm đã huy động các lực lượng công an, bộ đội, dân quân.
Lực lượng các ban ngành cùng với người dân khẩn trương tích cực tìm kiếm nạn nhân, đồng thời có giải pháp hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Cơn mưa lớn ở Hà Nội trút xuống đúng vào giờ tan tầm vào buổi chiều tối nay lại một lần nữa khiến thủ đô Hà Nội ngập trong biển nước.
Dòng người và phương tiện ùn ứ trong nhiều giờ đồng hồ tại các quận nội thành.
Phản ánh của nhóm phóng viên cách đây ít phút.
Mưa lớn trong thời gian ngắn khiến nhiều tuyến đường ngập úng cục bộ.
Bên cạnh đó, cơn mưa diễn ra vào đúng giờ tan tầm buổi chiều khiến nhiều người di chuyển trên đường gặp khó khăn. Vâng.
Thưa quý vị và các bạn, thì cơn mưa lớn trong buổi chiều ngày 5 tháng 7 vừa qua đã khiến cho nhiều tuyến đường ở Hà Nội trở nên tê liệt.
Tình trạng giao thông ùn tắc diễn ra ở nhiều tuyến đường, đặc biệt là tại khu vực các quận như là Cầu Giấy này, Hai Bà Trưng này, hay là khu vực quận Hoàn Kiếm.
Mực nước khi mà cơn mưa lớn trút xuống đã khiến cho nhiều phương tiện giao thông không thể di chuyển và nhiều phương tiện trở nên chết máy. Và.
Từ đó thì xảy ra tình trạng là ùn tắc ở nhiều tuyến đường và cá biệt ở một số khu vực như là khu vực Cầu Giấy.
Thì nhiều tuyến đường như quý vị có thể nhìn thấy là ngay phía sau lưng tôi là các phương tiện đã chết máy và gần như nằm tại nguyên tại khu vực mà ngập úng.
Lượng mưa ghi nhận được trong một giờ đồng hồ tại các quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm đạt mức hơn 100 mm trong một giờ.
Nhiều tuyến phố ngập từ 40 đến 90 mm. Tình trạng ngập úng khiến người dân đi lại rất khó khăn trong thời điểm này.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thì tình trạng mưa lớn diễn ra tại thành phố Hà Nội đã khiến cho cái việc đi lại của người dân trở nên vô cùng khó khăn.
Mà một số tuyến đường thì diễn ra tình trạng ngập lụt khiến cho người dân di chuyển khá là chậm rãi và cẩn trọng.
Và khiến cho nhiều tuyến đường ở khu vực lân cận diễn ra tình trạng ùn tắc.
Khuyến cáo đối với người dân là tại những khu vực xảy ra ngập lụt thì người dân cần khi di chuyển bằng xe máy cần đều ga.
Và tránh việc có thể va chạm vào một số những cái tấm ván sắt ven đường.
Cũng như là người dân cũng không nên di chuyển lên những vỉa hè như thế này để tránh tình trạng có thể va chạm vào nhau.
Khi mà cái độ quan sát tầm nhìn khá là khó khăn như thời điểm hiện tại.
Cho đến 20 giờ 30 phút, các phương tiện vẫn trôi chân tại nhiều tuyến phố do nước chưa rút.
Thưa quý vị và các bạn, để điều tra về tội tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Lân Thắng.
Cụ thể vào ngày hôm nay.
Công an tp Hà Nội cho biết, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Lân Thắng, sinh năm 1975, hiện trú tại ngõ Thịnh Quang, quận Đống Đa, Hà Nội.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang ngày hôm nay đã tổ chức phiên tòa xét xử vụ án gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 26 tháng 9 năm 2021 tại xã Gành Dầu, thành phố Phú Quốc.
Vụ án dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ hôm nay đến ngày 7 tháng 7.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 25 tháng 9 năm 2021, sau khi uống rượu, Lâm Hoàng Phúc đến chợ Gành Dầu.
Thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm người ở Đắk Lắk. Phúc bị nhóm người này rượt đuổi, bỏ chạy về nhà trọ.
Tìm đồng bọn.
Báo tin cho Nguyễn Hoàng Nhật. Đến khoảng 1 giờ sáng ngày hôm sau, Nhật và 25 đối tượng khác.
Mang theo hung khí tự chế đến đánh nhau với nhóm đối phương cũng gồm hàng chục đối tượng.
Hậu quả khiến một đối tượng tử vong và hai đối tượng bị thương tích nhẹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định tách vụ án hình sự.
Để tiếp tục điều tra làm rõ tội giết người, cố ý gây thương tích và đề xuất xử lý sau.
Liên quan đến đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên hệ thống game bài đổi thưởng.
Rigvip Tipclub xảy ra tại các tỉnh thành phố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố 7 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Các bị can bị khởi tố gồm Phạm Thanh Tú, Hoàng Quang Lịch, trú tại thành phố Đồng Hới.
Về tội tổ chức đánh bạc, Lưu Minh Đức, Trương Minh Hóa, Nguyễn Công Trung, Lê Văn Mẫn và Trần Văn Huynh.
Cùng chú tại thành phố Đồng Hới.
Từ năm 2015 đến tháng 8 năm 2017, Tú và Lịch thông qua hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club.
Làm đại lý cấp 2 để mua bán điểm ric, sau đó bán lại cho các đối tượng khác đánh bạc trái phép, hưởng tiền tranh lệch.
Từ tài liệu điều tra cho thấy, từ khi bắt đầu làm đại lý cấp 2 cho đến khi hệ thống game bài bị đánh sập.
Tổng số tiền thanh toán đánh bạc của hai đại lý là khoảng trên 50 tỷ đồng.
Tính từ ngày 26 tháng 6 cho đến nay, tỉnh Cà Mau có khoảng 263 tàu trên 1.539 tàu có thiết bị VMS.
Mất kết nối tín hiệu chiếm tỷ lệ khoảng 17%.
Ngành chức năng tỉnh này đã đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét để có hướng xử lý.
Tỉnh Cà Mau hiện có 8 đơn vị cung cấp thiết bị VMS với trên 1.500 tàu cá đã được lắp đặt thiết bị VMS.
Các thiết bị VMS đa số hoạt động tốt, phục vụ nhu cầu quản lý tàu cá của tỉnh.
Từ đó giúp cho việc cập nhật được nhật ký khai thác của các tàu cá.
Truy xuất nguồn gốc các loài thủy hải sản được đánh bắt, đưa ra các bản tin dự báo thời tiết.
Cảnh báo sự cố thiên tai vì mưa bão trên biển để ngư dân chủ động phòng tránh.
Theo ngành chức năng tỉnh, tính từ ngày 26 tháng 6 đến nay.
Tại Cà Mau có khoảng 263 tàu trên 1.539 tàu có thiết bị VMS mất kết nối tín hiệu, chiếm tỷ lệ khoảng 17%.
Trong đó có 135 tàu do chưa đóng phí vệ tinh, 56 tàu chưa rõ nguyên nhân, 61 tàu vào bờ, 10 tàu do lỗi thiết bị.
Một thiết bị mất tín hiệu do tàu bị chìm.
Do đó, ngành chức năng tỉnh đề xuất các cơ quan đơn vị có liên quan cung cấp thông tin.
Kịp thời xác định rõ nguyên nhân mất tín hiệu kết nối thiết bị VMS trên biển.
Các đơn vị cung cấp thiết bị giám sát hành trình tàu cá phải bổ sung đầy đủ nội dung trong hợp đồng cung cấp dịch vụ.
Bảo đảm phù hợp với quy định của luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng và quy định của pháp luật có liên quan.
Đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét bổ sung quy định thêm.
Trách nhiệm và xử phạt đối với đơn vị cung cấp thiết bị không đảm bảo chất lượng hàng hóa.
Thường xuyên kiểm tra giám sát chất lượng thiết bị giám sát hành trình tàu cá được phép cung cấp cho người dân.
Chiều ngày 5 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây tổ chức tội phạm.
Buôn bán ma túy xuyên quốc gia do đối tượng Nguyễn Thành Trung sinh năm 1983, quê tại An Giang cầm đầu.
Thu giữ tăng vật là hơn 30 kg ma túy đá.
Từ đầu tháng 5 năm 2022, đội 6 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hcm phát hiện tổ chức tội phạm.
Mua bán vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ nên xác lập án đấu tranh.
Sau một thời gian dài theo dõi, trinh sát xác định kẻ cầm đầu là Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1983, quê An Giang.
Tuy nhiên, đối tượng vô cùng ma mảnh, thường xuyên thay đổi địa điểm, phương thức hoạt động.
Sau khi củng cố hồ sơ, thu thập tài liệu chứng cứ, nắm rõ hoạt động của đường dây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm đã phối hợp Công an tỉnh An Giang.
Công an quận Bình Tân tổ chức dừng xe ô tô của Trung khi đi trên đường số 7 quận Bình Tân để kiểm tra hành chính.
Qua đó phát hiện trên xe có hai bao tải đựng 30 túi ma túy tổng hợp, trọng lượng khoảng 30 kg.
Mở rộng điều tra, trinh sát tiến hành bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của đồng bọn của Trung.
Là Hà Hữu Lộc sinh năm 1993 và Trần Văn Reo sinh năm 1998 cùng quê An Giang tại quận Bình Tân.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra xử lý theo thẩm quyền. Thưa quý vị.
Đêm qua, rạng sáng ngày 5 tháng 7, các thợ lặn của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm đã tích cực xuyên đêm để tìm kiếm cô gái nhảy cầu chữ Y tự tử.
Mặc dù là vụ việc diễn ra trong đêm nhưng mà vẫn có rất nhiều người tụ tập trên cầu để theo dõi.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 21 h 50 phút tối ngày 4 tháng 7, người dân bất ngờ phát hiện một cô gái khoảng 24 tuổi.
Trèo qua lan can cầu nhảy xuống kênh Tàu Hủ tự tử.
Phát hiện sự việc, người dân nhanh chóng gọi điện thoại báo lực lượng cứu hộ cùng với công an khu vực đến hiện trường ứng cứu.
Nhận được tin báo từ người dân, Trung tâm Chỉ huy 114 đã ngay lập tức điều đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm xuất hai xe chuyên dụng, một tàu cano và hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường triển khai phương án tìm kiếm.
Do thời điểm xảy ra vụ việc là vào buổi tối, mức nước trên tàu hủ dâng cao nên đã khiến cho công tác tìm kiếm vô cùng khó khăn.
Sự việc đã gây hiếu kỳ nên có nhiều người đi đường dừng xe xếp hàng dài trên cầu chữ Y.
Và dưới trụ đường Võ Văn Kiệt để theo dõi, khiến cho giao thông qua khu vực ùn tắc.
Thời gian gần đây, tình hình tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ qua địa bàn của tỉnh Đồng Nai diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Đồng Nai đang cố gắng tiếp tục làm giảm tai nạn trên địa bàn của tỉnh trong 6 tháng cuối năm.
Tuyến quốc lộ 51 đi qua địa bàn tỉnh Đồng Nai có chiều dài 37 km, là trục đường rộng nhất trên địa bàn tỉnh.
Dù đã được đầu tư nâng cấp mở rộng đến 8 làn đường, nhưng hiện tại tuyến quốc lộ này cũng đang quá tải.
Do lượng phương tiện tăng cao, xe cộ lưu thông trên tuyến dày đặc.
Vẫn còn nhiều người điều khiển phương tiện phóng nhanh vượt ẩu, rất dễ dẫn đến tai nạn giao thông.
Vì vậy, lực lượng trạm kiểm soát giao thông ngã ba Thái Lan tập trung chuyên đề xử lý vi phạm tốc độ bằng biện pháp nghiệp vụ kỹ thuật.
Trong 6 tháng đầu năm 2022 đã phát hiện gần 900 trường hợp lái xe chạy quá tốc độ cho phép, xử phạt với số tiền gần 500 triệu đồng.
Xử lý nghiêm những trường hợp xe là cơi nới thành thùng xe, quá khổ, quá tải.
Và người điều khiển xe mà trong hơi thở có nồng độ cồn và sử dụng chất kích thích ma túy.
Từ đầu năm 2022 đến nay, trên tuyến quốc lộ 51 qua địa bàn tỉnh Đồng Nai đã xảy ra 12 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 10 người và 4 người bị thương.
Bên cạnh đó, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông trạm kiểm soát giao thông ngã ba Thái Lan.
Đã phát hiện và lập biên bản xử phạt hành chính gần 4.500 trường hợp vi phạm tổng hợp các lỗi về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời ra quyết định xử phạt với tổng số tiền gần 3 tỷ 500 triệu đồng, tạm giữ gần 180 phương tiện các loại.
Và tước giấy phép lái xe hơn 250 trường hợp.
Quốc lộ 51 là tuyến đường chính đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào ngày nghỉ cuối tuần và những ngày lễ Tết, người và phương tiện tham gia giao thông tăng đột biến.
Nên thường kẹt xe. Để phòng ngừa tai nạn giao thông và hạn chế ùn tắc giao thông vào cao điểm lễ Tết.
Và ngày nghỉ cuối tuần, lực lượng chức năng phối hợp tăng cường nhân lực và trang thiết bị để kiểm tra nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện, cũng như bố trí trực chốt những khu vực nút giao, đoạn đường sung yếu, đông đúc xe cộ.
Đồng thời phối hợp thông tin đồng bộ với Cục Cảnh sát Giao thông phụ trách tuyến đường cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Thành lập tổ phản ứng nhanh chuyên xử lý các điểm nóng kẹt xe như tại khu vực cổng 11, ngã ba Nhân Trạch, nút giao vòng xoay quốc lộ 51 với cao tốc. Kết quả thực hiện ban đầu thì cán bộ chiến sĩ nêu cao vai trò trách nhiệm, thực hiện rất nghiêm túc từ công tác ứng trực cho tới công tác tuần tra trên tuyến, đảm bảo từ quy trình công tác điều lệnh công an nhân dân và xử lý nghiêm không có vùng cấm với tất.
cục cảnh sát giao thông phụ trách tuyến đường cao tốc tp hcm long thành dầu dây thành lập tổ phản ứng nhanh khuyên xử lý các điểm nóng kẹt xe như tại khu vực cổng mười một

Trên tuyến sông. Tuy nhiên, việc triển khai cũng đang gặp không ít khó khăn, bất cập. Trong thời gian thực hiện cao điểm, Thủy đội 1 thuộc Thủy đoàn 2, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố tổ chức các đợt tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường thủy trọng điểm và tuyến giáp ranh giữa các tỉnh thành.